Trong tuần làm việc thứ hai của kỳ họp thứ bảy từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 5.
Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận cho ý kiến nhiều nội dung quan trọng trong chương trình nghị sự.
Các đại biểu Quốc hội dành chọn ngày đầu tiên của tuần làm việc thứ hai để nghe và thảo luận báo cáo.
Của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch.
Quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Nội dung quan trọng được phát thanh và truyền hình trực tiếp để cử tri và nhân dân cả nước theo dõi.
Là nội dung được thảo luận tại hội trường ngày 30 tháng 5 và sáng 31 tháng 5.
Về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2015.
Quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Trong tuần thứ hai, các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Kinh doanh bảo hiểm và Luật Sở hữu trí tuệ.
Thảo luận tại tổ về dự án luật lực lượng dự bị động viên, luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và Bộ luật Lao động sửa đổi. Việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020, việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.